Tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn đang diễn biến phức tạp khi tại Phú Thọ và Bạc Liêu đang có nguy cơ lây lan ra toàn tỉnh.
Hai tỉnh này vẫn đang nỗ lực ngăn chặn và khống chế mức độ lây lan của dịch tả lợn châu Phi.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ, tính đến thời điểm này.
Đã có 10 trên 13 huyện thành thị của tỉnh Phú Thọ công bố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Số lợn bệnh đã tiêu hủy là trên 5 con.
Hiện nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh có chiều hướng gia tăng phức tạp.
Cùng với đó, các tỉnh xung quanh dịch bệnh cũng diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, số lượng cán bộ thú y và các lực lượng tham gia chống dịch thiếu.
Công tác phòng chống dịch trong thời gian tới còn gặp nhiều khó khăn.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát trên toàn tỉnh là khó tránh khỏi.
Tại Bạc Liêu, tình hình dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến hết sức phức tạp và có nguy cơ lây lan nhanh ra toàn tỉnh.
Nguyên nhân là do việc vận chuyển, mua bán, giết mổ lợn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Người nuôi thì chủ yếu là các hộ nhỏ lẻ, không bảo đảm an toàn sinh học.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã trực tiếp xuống vùng dịch kiểm tra và chỉ đạo công tác dập dịch, khoanh vùng ổ dịch để hạn chế lây lan.
Tỉnh Bạc Liêu cũng yêu cầu các ngành chức năng và chính quyền các cấp phải siết chặt và tăng cường kiểm soát việc mua bán, vận chuyển và giết mổ lợn.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền đến hộ chăn nuôi để người dân nhận thức rõ nguy cơ không giấu dịch và khi phát hiện lợn bệnh thì phải tiêu hủy ngay.